Liên quan đến vụ nghi vấn nhận hối lộ của công ty trách nhiệm hữu hạn Tenma Việt Nam.
Tổng cục Hải quan đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác 15 ngày kể từ ngày 27 tháng 5.
Đối với 6 cán bộ để kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm trong việc kiểm tra sau thông quan đối với công ty này.
Tạm đình chỉ chức vụ đối với ông Trần Thành Tô, Cục trưởng Cục Hải quan tỉnh Bắc Ninh.
Người ký quyết định thành lập đoàn kiểm tra sau thông quan để tập trung tổ chức phục vụ đoàn thanh tra Bộ Tài chính.
Và giả soát, kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm của đoàn kiểm tra và người đứng đầu liên quan trong việc kiểm tra sau thông quan.
Các cá nhân khác là công chức của Cục Hải quan Bắc Ninh, gồm ông Dương Minh Khải, đội trưởng đội kiểm soát hải quan.
Ông Nguyễn Văn Phúc, Phó trưởng phòng nghiệp vụ, ông Vũ Quang Hà, đội trưởng đội nghiệp vụ.
Tri cục Hải quan Bắc Ninh, trực thuộc Cục Hải quan tỉnh Bắc Ninh. Ông Nguyễn Lưu Bình Trọng.
Công chức Tri cục Hải quan Cảng nội địa Tiên Sơn và bà Nguyễn Thị Hảo, công chức văn phòng Cục Hải quan tỉnh Bắc Ninh.
Để kiểm điểm làm rõ trách nhiệm trong việc kiểm tra sau thông quan đối với công ty Tenma Việt Nam.